Và đặc biệt là với thơ ca của Việt Nam của chúng ta, với cái dòng điệu thơ lục bát đầy chất dân gian như vậy, thì khi được cất lên bởi những cái lời ca điệu hát, những cái điệu sẩm, những cái điệu quan họ, điệu ca Huế Mười Thương thì chúng ta sẽ thấy yêu vô cùng những cái câu thơ của thi sĩ Hồng Thanh Quang.
Và hôm nay thì cũng rất là vinh dự là được biểu diễn trong một cái đêm thơ của Hồng Thanh Quang. Hai bài thơ của anh thì tôi ngâm theo lối thơ mới, nhưng một bài thơ của anh thì tôi chuyển sang một cái lối hát văn.
Đây cũng là một cái bài mà tôi cảm giác là có một cái sự đau đáu về cái niềm quê hương, về cái tình yêu luôn luôn hướng đến những cái điều thiện và những cái điều.
Tốt đẹp của cuộc sống. Mỗi một cái đêm thơ của Hồng Thanh Quang, không phải bây giờ mà trước đây anh cũng đã làm nhiều các cái đêm thơ rồi. Sau những cái đêm thơ ấy thì phải nói là cái sự ảnh hưởng, cái sức lan tỏa của cái đêm thơ rất là tốt.
Trong đêm thơ, nhạc Người đàn ông mùa thu còn có sự tham gia của nhiều nghệ sĩ tên tuổi như nhạc sĩ, nghệ sĩ nhân dân Phạm Ngọc Khôi, nghệ sĩ nhân dân Thanh Hoài, nghệ sĩ nhân dân Quốc Anh, nhóm Sẩm Hà Thành.
Có thể nói, đêm thơ nhạc Người đàn ông mùa thu thực sự là một cuộc gặp gỡ giữa những người tri kỷ, giữa nhà thơ với nghệ sĩ biểu diễn theo dòng nhạc dân gian để cùng tạo nên một đêm hội truyền thống ở chính trên sân khấu Nhà hát lớn Hà Nội.
trải nghiệm nghệ thuật ca trù tranh thôn
Thưa quý vị và các bạn, trải nghiệm nghệ thuật ca trù tranh thôn là hoạt động nằm trong khuôn khổ chuỗi chương trình Về nguồn, trải nghiệm cùng di sản văn hóa phi vật thể.
Của Việt Nam do Trung tâm Văn hóa thành phố Hà Nội tổ chức. Tham gia chương trình, những bạn trẻ yêu mến di sản văn hóa phi vật thể ca trù đã có những trải nghiệm thú vị về loại hình nghệ thuật đặc sắc này tại làng Tranh Thôn, xã Văn Nhân, huyện Phú Xuyên, một trong những cái nôi của ca trù Hà Nội và là một trong số ít nơi còn giữ được nguyên bản vốn ca trù cổ.
Vào năm 2007, một năm sau khi nghệ thuật hát ca trù ở nước ta được UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới.
Thì bất ngờ người ta phát hiện ra ở Tranh Thôn, Phú Xuyên cũng đã có phường hát ca trù từ trước Cách mạng tháng 8.
Theo sách lịch sử xã Văn Nhân, vào đầu thế kỷ 19, nho sĩ Nguyễn Văn Đỉnh vốn là một kép đàn cừ khôi về làng Tranh thôn sinh sống, đã lập ra phường hát và truyền dạy đàn hát ca trù cho con cháu, rồi lan tỏa ra cả làng.
Từ đó một dòng ca trù riêng của tranh thôn hình thành và nhiều địa chỉ hát được phát triển rộng khắp, thu hút khách thập phương kéo về.
Những thập niên 30 của thế kỷ trước, ca trù tranh thôn đã kết hợp với các phường giáo ca trù chung quanh thành phố Hà Nội tổ chức hội thi đàn và hát ca trù để chọn kép đàn và ca nương giỏi đi phục vụ cung đình Huế.
Các nhà văn hóa khoa học của ngành văn học dân gian, nghệ thuật dân gian về thẩm định và kiểm tra và cũng thấy rằng là ca trù Tranh Thôn thực sự là một trong những cái nơi hiếm có còn ở trên đất nước mình.
Bởi vì chúng tôi còn ba cụ nghệ nhân.
Một cụ kép đàn và hai cụ ca nương.
Và khi nghe tiếng đàn, tiếng hát, tiếng phách, tiếng trống chầu thì các cụ đều khẳng định là ca trù tranh thôn vẫn giữ được nguyên bản gốc.
Những nhân vật trải nghiệm được chọn lựa để tham gia chương trình dựa trên sự yêu thích và phù hợp của mỗi cá nhân tại câu lạc bộ ca trù tranh thôn.
Đến với chương trình, các bạn trẻ được các nghệ nhân của câu lạc bộ ca trù tranh thôn đưa đi thăm.
Nhà thờ tổ, giới thiệu lịch sử về vùng đất Tranh Thôn cũng như lịch sử hình thành và phát triển của ca trù làng Tranh Thôn để họ hiểu hơn và yêu quý hơn một vùng đất ca trù nổi tiếng.
Là một người trẻ thì tôi rất là muốn tìm hiểu về những các thứ văn hóa dân gian của dân tộc ta từ ngày trước.
Cũng một phần là để thỏa mãn niềm đam mê, một phần là để muốn cùng mọi người bảo tồn lại những cái di sản của Việt Nam.
Ở đây là chúng tôi đúng cái nề nối nguyên bản cổ cổ chứ không có lai tạo một cái gì.
Làn điệu là cũng đúng của các cụ dạy thế nào mà truyền cho tôi, bây giờ tôi lại truyền cho những các cháu ở đây là cũng đúng những cái nguyên bản.
Có được người kế tiếp thì mà giữ được cái này vốn cổ cho đất nước, cho dân tộc thì là chúng tôi cũng mừng một cái thế.
Đặc biệt, trong chương trình, các bạn trẻ được nghe những nghệ nhân nổi tiếng đang gìn giữ nghệ thuật ca trù.
Tranh thôn, trình diễn trực tiếp để nắm được những cái hay, cái tinh túy của loại hình nghệ thuật ca trù.
Tại đây, các bạn trẻ còn được học lời hát, học đánh trống chầu cũng như được tìm hiểu về những tiêu chuẩn khắt khe đối với người hát ca trù.
Và sau đó được trình diễn cùng các nghệ nhân những bài ca trù nổi tiếng.
Tôi cảm thấy rất là may mắn và vinh dự được tham gia cái buổi trải nghiệm này.
Trước khi tham gia buổi trải nghiệm thì tôi không nghĩ nó lại thú vị đến như vậy.
Khi mà về tới đây tôi thực sự ấn tượng vì là cụ nghệ nhân Khiếu rất là già rồi, đã 92 tuổi rồi.
Nhưng mà giọng hát vẫn còn sang sảng và tiếng phách nghe rất là, thực sự rất là bắt tai.
Điều đặc biệt thứ hai nữa là các cái bạn trẻ ở cái câu lạc bộ ca trù tranh thôn.
Dù các bạn còn rất là trẻ thôi nhưng mà đã có khả năng vừa đánh phách lại vừa hát.
Thực sự là rất khâm phục các bạn ấy.
Hôm nay lần đầu tiên được đến và trải nghiệm cùng các nghệ nhân ở đây thì em cảm thấy rất là thích thú với cái làn điệu ca trù cổ của Việt Nam ta ngày trước.
Thú vị nhất đó là cái phần đánh trống chầu.
Sau khi được cụ đã giới thiệu cho thì mới biết là trống chầu không chỉ những là đánh theo cái nhịp, cái điệu riêng mà cái người cầm chầu.
Còn thích cái câu hát nào thì có thể đánh vào câu hát đó.
Chúng tôi cũng rất mừng.
Và thực sự thấy các em cũng hăm hở, nhiệt tình và cũng tìm tòi hiểu biết về ca trù nói chung và ca trù tranh thôn nói riêng.
Chúng tôi cũng thấy hết sức là phấn khởi và cũng thấy rằng là cái sự cố gắng của câu lạc bộ của ca trù chúng tôi 10 năm qua là không uổng.
Chương trình Về nguồn đã từng được tổ chức rất thành công vào những năm trước.
Và luôn nhận được sự đón đợi của các bạn trẻ, đặc biệt là học sinh, sinh viên.
Hiện đang học tập tại các trường đại học trên địa bàn thủ đô Hà Nội.
Với cách làm mới mẻ này, chương trình đã thực sự trở thành nơi để nhiều bạn trẻ có niềm đam mê với văn hóa truyền thống.
Có cơ hội tiếp xúc trực tiếp với những người gìn giữ di sản và giúp tăng thêm sự hiểu biết và tình yêu đối với các loại hình nghệ thuật truyền thống.
Bản thân tôi thì tôi từng học ngoại ngữ và tôi khi mà mình học được học về cái văn hóa của nước ngoài.
Thì khi mình nhìn lại cái văn hóa của dân tộc mình mới cảm thấy là văn hóa của dân tộc mình thực sự rất là đặc sắc.
Và giới trẻ ngày nay nếu như mà ai mà đang quay lưng lại với nghệ thuật âm nhạc truyền thống của dân tộc thì thực sự đó là một điều rất đáng tiếc.
Chương trình Về nguồn 2018 với hoạt động trải nghiệm ca trù tranh thôn muốn gửi gắm thông điệp ý nghĩa, giữ lại giá trị cốt lõi ở hiện tại.
Duy trì và phát triển ở tương lai tới thế hệ trẻ nói riêng và những người yêu nghệ thuật dân gian nói chung.
Trong công cuộc bảo tồn các giá trị văn hóa truyền thống của dân tộc.
Rồi cũng đã kết thúc chương trình Đời sống văn nghệ tuần này của chúng tôi. Mọi ý kiến đóng góp xây dựng.